Tại Phú Yên, Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Đại học Phú Yên đã tổ chức hội thảo khoa học quốc gia với chủ đề.
Kế thừa và phát huy tư tưởng chính trị Hồ Chí Minh, tăng cường thế và lực của đất nước trong sự nghiệp đổi mới và hội nhập.
Hội thảo có sự tham gia của nhiều nhà khoa học đến từ các trường đại học, viện nghiên cứu và các địa phương trong cả nước.
Hội thảo nhằm khẳng định tầm vóc và giá trị của tư tưởng Hồ Chí Minh trong lĩnh vực chính trị gắn liền với thực tiễn cách mạng Việt Nam và những vấn đề lớn của thời đại.
Nổi bật là con đường đấu tranh giải phóng dân tộc, lực lượng tiến hành giải phóng dân tộc, lựa chọn và xây dựng chế độ chính trị sau khi cách mạng giải phóng dân tộc thành công.
Từ những bài viết của các nhà khoa học, ban tổ chức hội thảo đã thẩm định và xuất bản thành tập sách với nhan đề.
Kế thừa và phát huy tư tưởng chính trị Hồ Chí Minh trong sự nghiệp đổi mới và hội nhập.
Sách gồm 3 phần: cội nguồn và nền tảng tư tưởng Hồ Chí Minh, tư tưởng Hồ Chí Minh, những vấn đề lý luận và thực tiễn.
Kế thừa và phát huy giá trị tư tưởng chính trị Hồ Chí Minh.